Và để chủ động ứng phó với diễn biến của cơn bão số 2 và mưa lớn, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã yêu cầu các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung.
Đối với tuyến biển, tiếp tục ra soát thông báo kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền còn hoạt động trên biển.
Kể cả tàu vận tải, tàu vãng lai khẩn trương thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm và về nơi tránh trú.
Thường xuyên giữ liên lạc với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Chủ động cấm biển và thực hiện nghiêm việc cấm biển theo quyết định của tỉnh.
Vùng đồng bằng và ven biển khẩn trương triển khai biện pháp đảm bảo an toàn các lồng bè.
Khu nuôi trồng thủy sản trên biển, ven biển, các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Gia cố nhà ở, các công trình công cộng, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho nhân dân khu vực chịu ảnh hưởng của bão.
Đối với vùng núi, triển khai các lực lượng tổ chức kiểm tra rà soát nhà ở không an toàn.
Các khu dân cư ven sông suối, khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Các khu hầm lò khai thác khoáng sản, sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao đến nơi an toàn.
Sẵn sàng khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Kiểm tra rà soát phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.